Là cán bộ tại trạm y tế nhưng lại tham gia bắt giữ người trái pháp luật để đòi nợ.
Tăng Dung Hà, trú tại xã Ba Động, huyện Ba Tơ, đã bị công an huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi khởi tố.
Theo thông tin ban đầu, do vay nợ tiền trước đó, Phạm Thị Cố ở xã Ba Vinh, huyện Ba Tơ đã bị nhiều nhóm tìm đòi nợ.
Trong đó, đối tượng Tăng Dung Hà cùng đồng bọn đã sử dụng xe ô tô khống chế đe dọa Phạm Thị Cố, viết giấy nợ và đưa lên xe ô tô di chuyển tới nhiều địa điểm trong hơn 7 giờ đồng hồ.
Nhận được tin báo, công an huyện Ba Tơ đã kịp thời giải cứu an toàn nạn nhân. Được biết, Tăng Dung Hà là cán bộ tại trạm y tế.